Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Phước Tân.
Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể, theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 3 tháng 11, trong lúc ăn nhậu tại nhà người quen tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân.
Tân có quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái của anh Đăng sinh năm 2000.
Tân có nói với cháu bé sẽ mua điện thoại để học online.
Ngày bảy tháng 11, bé gái khóc đòi Tân mua điện thoại.
Đối tượng tức giận chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thớ Sơn, huyện Tịnh Biên rồi bóp cổ giết chết nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe đến khu vực bến phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận hành vi của mình.
Được biết đối tượng từng có một tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Chấp hành xong án trở về địa phương ngày 1 tháng 9 năm.